Nhân kỷ niệm năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào, tỉnh Sơn La vinh dự được Đảng và Nhà nước lựa chọn là nơi tổ chức 4 sự kiện trong tổng số 12 sự kiện chủ yếu.
Tại Sơn La, các hoạt động trong chuỗi sự kiện kỷ niệm Năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào 2017 đã chính thức diễn ra.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Sơn La.
Ngay từ sáng sớm, 168 vận động viên đến từ 7 tỉnh biên giới giáp nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào đã tham gia tranh tài sôi nổi với 3 phần thi mang đậm nét truyền thống là kéo co, đẩy gậy và bắn nỏ.
Song song là các hoạt động trưng bày giới thiệu, quảng bá sản phẩm văn hóa, du lịch của 12 tỉnh có tuyến biên giới giáp Việt Nam Lào và các tỉnh thuộc nhóm phát triển Tây Bắc mở rộng.
Đoàn Quảng Trị đến đây thì cũng đem đến một.
Quảng bá về du lịch của Quảng Trị, đó là một cách mộc mạc thường ngày của đoàn Quảng Trị.
Và thông qua cái chương trình như này, lễ hội như này thì tôi thấy thì đây là cũng là một dịp rất là tốt để tất cả các bạn ở vùng biên để có cơ hội giao lưu với nhau và tìm hiểu về nhau rõ hơn rất là nhiều.
Đây là một cái dịp mà để mà tỉnh Sơn La được đón tiếp các bạn ở các cái vùng miền, đặc biệt là các cái tỉnh có vùng chung vùng biên giới với nước bạn Lào.
đây là một dịp để tỉnh sơn la được đón tiếp các bạn ở các vùng biển đặc biệt là các tỉnh có vùng chung vùng biển đặc biệt là các tỉnh có vùng chung vùng biển
Hợp tác, liên kết, phát huy tiềm năng du lịch, thế mạnh của các tài nguyên văn hóa có thể phát triển thành những sản phẩm du lịch đặc sắc.